Thưa quý vị, trong không khí hào hùng kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ vừa qua.
Với vai trò cơ quan báo chí chủ lực của nền báo chí cách mạng Việt Nam.
Báo Nhân dân đã triển khai một đợt thông tin đặc biệt có quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Kéo dài suốt gần 2 tháng.
Sau đây mời quý vị cùng chúng tôi nhìn lại những điểm nhấn độc đáo nhất.
Của đợt thông tin đặc biệt của báo Nhân dân.
Trong không khí hào hùng, kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
mùng bảy tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn
Năm 1954, mùng 7 tháng 5 2000.
Với vai trò cơ quan báo chí chủ lực đa phương tiện của nền báo chí cách mạng.
Báo Nhân dân đã triển khai một đợt thông tin đặc biệt.
Có quy mô, toàn diện, sáng tạo, phong phú nhất và kéo dài nhất trên báo chí cho tới thời điểm hiện nay.
Đợt thông tin đặc biệt mở đầu với việc ra mắt chuyên trang điện tử.
Chiến thắng Điện Biên Phủ.
Vào ngày 13 tháng 3 vừa qua.
Trên nền tảng công nghệ hiện đại.
Thiết kế trang trọng, trực quan.
Hàng trăm bài viết được số hóa từ kho.
Liệu đồ sộ.
Điểm nổi bật của chuyên trang chính là bản đồ chiến dịch.
Tái hiện diễn biến 56 ngày đêm của chiến dịch Điện Biên Phủ.
Cập nhật diễn biến từng ngày dưới dạng nhật ký.
Từ ngày 13 tháng 3 năm 1954.
Đến ngày 7 tháng 5 năm 1954.
Diễn tiến chiến dịch được thể hiện bằng các ngôn ngữ.
Việt, Anh, Pháp, Tây Ban Nha, Nga và Trung Quốc.
Cùng với đó, trên các ấn phẩm Nhân dân hàng ngày, Nhân dân cuối tuần, Nhân dân hàng tháng.
Báo Thời Nay.
điện biên phủ
điện biên phủ
Nhân dân cũng có các tuyến bài phóng sự, bình luận, tin tức, phân tích, phỏng vấn các nhân chứng lịch sử.
Giới thiệu bài viết, tác phẩm văn học, nghệ thuật về Điện Biên Phủ xưa và nay với cách thể hiện mới lạ và thú vị.
Nếu điểm nổi bật của chuyên trang đặc biệt là bản đồ chiến dịch.
Thì điểm nhấn trong chương trình đặc biệt 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Phát sóng vào 18 giờ 25 phút hàng ngày trên truyền hình Nhân dân là tiểu mục Nhật ký chiến trường.
Những thông tin được biên tập xúc tích.
Những hình ảnh từ những thước phim tư liệu quý kết hợp với việc xử lý đồ họa, kỹ xảo tinh tế, sinh động.
Được lan tỏa trên các nền tảng số đã thu hút hàng triệu lượt view, hàng nghìn lượt bình luận, tương tác từ khán giả.
Đặc sắc nhất trong đợt thông tin đặc biệt về 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ của báo Nhân dân.
Đó chính là một ấn phẩm báo in ấn tượng với hình thức thể hiện chưa từng thấy trong lịch sử báo chí.
Số báo Nhân dân hàng ngày, mùng 7 tháng 5 năm 2000.
Với 12 trang thông tin đặc biệt, gồm 4 trang nội dung, 4 trang tóm tắt diễn biến 56 ngày đêm chiến dịch.
Dưới dạng nhật ký bằng tiếng Việt và tiếng Anh.
Và 4 trang in toàn bộ bức tranh panorama chiến dịch Điện Biên Phủ.
Thay vì chỉ đọc văn bản và xem ảnh tĩnh trên báo giấy.
Độc giả sẽ có một trải nghiệm đọc báo hoàn toàn mới lạ và độc đáo.
Với việc tương tác cùng bức tranh panorama chiến dịch Điện Biên Phủ.
Với chiều dài 3,21 m, một kỷ lục đối với sản phẩm báo in theo các bước sau.
Cắt rời 4 mảnh ghép theo đường nét đứt, chừa lại phần viền trắng bên tay phải.
Dán 4 mảnh ghép theo thứ tự từ 1 đến 4 để có bức tranh panorama hoàn chỉnh. Bước 3.
Dùng điện thoại quét mã QR để bắt đầu trải nghiệm số.
Chia sẻ trải nghiệm của bạn với mọi người xung quanh.
Với hashtag #nhân dân, #panorama, #Điện Biên Phủ.
Hoặc tải ứng dụng xem hình ảnh chuyển động bằng công nghệ thực tế tăng cường AR.
Trên hệ thống App Store hoặc CH Play.
Cùng với các sản phẩm báo chí đặc biệt, Báo Nhân dân cũng tổ chức triển lãm tương tác tranh Panorama chiến dịch Điện Biên Phủ.
Triển lãm khai mạc vào ngày 6 tháng 5 năm 2000.
Đồng thời tại hai địa điểm, trụ sở báo Nhân dân 71 Hàng Trống, Hà Nội.
Và Bảo tàng Chiến thắng Điện Biên Phủ, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Khách tham quan có thể chiêm ngưỡng bức tranh panorama bao quanh hình tròn đường kính 5,5 m.
Chiều cao hơn 3 mét.
Và trải nghiệm công nghệ thực tế tăng cường.
Với mô hình tranh panorama.
360 độ.
Năm đã trôi qua.
Những hình ảnh tàn khốc về chiến trường Điện Biên Phủ đã lùi xa.
và được thay thế bằng màu xanh của cây cối.
Của những công trình hiện đại nối tiếp nhau mọc lên.
Thế nhưng, những câu chuyện hào hùng về chiến thắng Điện Biên Phủ.
Sẽ được thế hệ hôm nay tiếp tục kể cho các thế hệ mai sau.
Mãi mãi là như vậy.
Và đợt thông tin tuyên truyền đặc biệt.
Với những ấn phẩm độc đáo, sáng tạo.
Được thực hiện công phu, tâm huyết của những người làm báo Đảng.
Sẽ không chỉ là kho tư liệu khổng.
Lồ mang giá trị lưu giữ để.
Giáo dục lịch sử truyền thống cách mạng cho thế hệ mai.
đã anh dũng chiến đấu hy sinh sương máu
Tới lớp lớp các thế hệ.